Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La và công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã liên tiếp triệt phá, bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi vận chuyển, tàng trữ và mua bán ma túy, thu giữ hàng nghìn viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Nậm Lạnh, xã Nà Ớt, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mai Sơn đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Sồng A Mệnh, sinh năm 1982, trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ 2.800 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng tự chế đạn đã lên nòng, 5 viên đạn cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Mệnh khai nhận số ma túy trên được mua ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình phối hợp với công an phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Bùi Văn Nghĩa và Hoàng Tấn Luyến cùng trú tại thành phố Đồng Hới, thu giữ 51 viên ma túy hồng phiến, tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Tấn Luyến.
Lực lượng phá án công an thành phố Đồng Hới phát hiện thu giữ thêm 1.440 viên nén. Bước đầu các đối tượng khai nhận số viên nén trên đều là ma túy hồng phiến, được Luyến và Nghĩa mua về bán kiếm lời. Hiện công an thành phố Đồng Hới đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.